Phong vũ biểu thương mại hàng hóa mới nhất của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO mới được công bố cho thấy.
Tăng trưởng thương mại toàn cầu có thể sẽ chậm lại trong những tháng cuối năm và sang cả năm sau do nhu cầu nhập khẩu suy yếu.
Phong vũ biểu thương mại hàng hóa là một chỉ số tổng hợp hàng đầu cho thương mại thế giới.
Cung cấp thông tin theo thời gian thực về quỹ đạo của thương mại hàng hóa so với các xu hướng gần đây.
Chỉ số phong vũ biểu hiện tại là 96,2, điều này phản ánh nhu cầu đối với hàng hóa giao dịch đang hạ nhiệt.
Nền kinh tế toàn cầu tiếp tục bị tác động bởi những cơn gió ngược mạnh mẽ.
Tuy nhiên cũng có một số ngoại lệ, đó là chỉ số sản phẩm ô tô tăng trên xu hướng do doanh số bán xe mạnh hơn ở Mỹ.
Và tăng xuất nhập khẩu từ Nhật Bản khi điều kiện cung cấp được cải thiện và đồng yên Nhật Bản tiếp tục giảm giá.